Tại Lạng Sơn, Công an huyện Chi Lăng vừa tiến hành điều tra đối tượng giết cháu Hoàng Thị Mai Chi.
Sinh năm 2008 và làm bà Nguyễn Thị Phụng bị thương xảy ra trên địa bàn thôn Làng Hạ, xã Quang Lang, huyện Chi Lăng.
Qua điều tra thì công an huyện Chi Lăng đã bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Thuận. Đối tượng khai nhận chiều ngày 18 tháng 6.
Đối tượng được em ruột là Hoàng Văn Thi nhờ sang nhà giúp chăm sóc đàn lợn của gia đình.
Tuy nhiên khi đến nhà anh Thi, Thuật đã dùng dao chém cháu Chi là con trai, là con gái của anh Thi tử vong rồi bỏ về.
Trên đường về, Thuật gặp và chém bà Phụng bị thương. Nguyên nhân vụ án đang được công an huyện Chi Lăng tiếp tục điều tra.